Để rà soát đánh giá toàn diện các mặt công tác đã triển khai và xác định các nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến khi tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 2 tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 họp phiên thứ hai dưới sự chủ trì của Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban.
Từ sau phiên họp đầu tiên đến nay, Tiểu ban An ninh trật tự đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương trên cả nước.
Trọng tâm là công an 12 địa phương diễn ra các môn thi đấu của SEA Games 31, chủ động ra soát, điều chỉnh, triển khai kế hoạch.
Phương án bảo đảm an ninh an toàn đại hội, cơ bản đảm bảo tiến độ các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Tại hội nghị trưởng đoàn SEA Games 31 lần thứ nhất tổ chức vào ngày 18 tháng 1 vừa qua, các đoàn đều đánh giá cao công tác chuẩn bị tổ chức của nước chủ nhà Việt Nam.
Chỉ còn 2 tháng nữa là diễn ra sự kiện, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, mục tiêu yêu cầu cao nhất là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các địa điểm thi đấu, nơi lưu trú của các vận động viên, quan chức thể thao, bảo đảm an ninh trật tự từ sớm, từ xa, ngay trong quá trình chuẩn bị diễn ra SEA Games 31, không để xảy ra đột xuất bất ngờ về an ninh trật tự trên phạm vi cả nước, không để xảy ra sai sót dù là nhỏ nhất.
Chủ động nắm chắc tình hình, bảo đảm an ninh mạng, quản lý chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh, cư trú, đi lại của vận động viên, quan chức thể thao các nước, người nước ngoài, người Việt Nam định cư ở nước ngoài trong thời gian diễn ra sự kiện. Tổ chức cao điểm tấn công trấn áp mạnh tội phạm, ngăn chặn, xử lý kịp thời các vụ án cá độ liên quan đến các hoạt động trong khuôn khổ chương trình thi đấu, đồng thời xây dựng các phương án tổ chức và đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an toàn phòng chống dịch trong thời gian.